Trong hôm nay và ngày mai, khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Nên tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ phổ biến là ít mưa.
Cùng nền nhiệt độ có xu hướng tăng, giao động ở mức là 14 hai mươi năm độ, trời rét.
Sau đó từ tối mai khi không khí lạnh được bổ sung yếu, mưa trên khu vực sẽ tăng nhẹ.
Cùng với đó nền nhiệt độ cũng sẽ giảm nhẹ đôi chút.
Tuy nhiên, sang đến ngày mùng 3 tháng 3, khi mưa giảm thì nền nhiệt sẽ lại tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Từ chiều tối mai sẽ có mưa giải rác do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Đồng thời nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Nhưng sau đó cũng đến ngày mùng 3 tháng 3 thì khi mưa rông giảm đi nên nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Nhìn chung là thời tiết trong thời kỳ này sẽ ở mức độ là rét suy giảm.
Trời chủ yếu còn rét về đêm và sáng.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa.
Đêm và sáng sớm trời nhiều mây, có sương mù nhẹ.
Ban ngày thì mây giảm, trời có nắng nhẹ, nhiệt độ cũng tăng nhẹ.
Giao động ở mức là từ 16 đến 26 độ.
Trời còn rét về đêm và sáng tại các tỉnh phía Bắc của khu vực.
Trong khi đó, vào đến khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết duy trì trạng thái là khá mát mẻ.
Ban ngày có nắng nhưng mức nắng vừa phải.
Với nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều tại đây.
giao động ở mức là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối tại khu vực này có thể sẽ xuất hiện mưa rông cục bộ.
Nhưng không mạnh nên không đáng lo ngại.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Về chiều tối sẽ có mưa vài nơi.
Nhưng cục bộ có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tô lốc hay là gió giật mạnh.
Người dân tại đây cũng cần lưu ý để đề phòng.
Còn ban ngày thì khu vực vẫn có nắng.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động ở khoảng là 17 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng sẽ có nắng nhiều với mức nhiệt cao nhất.
Là từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối tại đây cũng sẽ có mưa rông.
Cục bộ có thể đi kèm với tô lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.